Nhân dịp kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và Vương quốc Campuchia ngày 24 tháng 6 năm 1967, ngày 24 tháng 6 năm 2017.
Và chào mừng năm hữu nghị Việt Nam Campuchia 2017, đồng chí Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng Ngoại giao, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia năm hữu nghị Việt Nam Campuchia hai nghìn.
Đã trả lời phỏng vấn báo chí về mối quan hệ đặc biệt giữa hai nước.
Ngày 24 tháng 6 năm 1967, ngày Việt Nam và Campuchia chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao.
Đã đi vào lịch sử hai nước như một sự kiện trọng đại, mở ra một chương mới trong quan hệ hai nước.
Gắn bó vận mệnh của hai dân tộc láng giềng, vượt qua nhiều thăng trầm của lịch sử và những biến cố của thời đại.
Mối quan hệ này ngày càng trở nên khăng khít, bền chặt, được các thế hệ lãnh đạo và nhân dân hai nước.
Dày công vun đắp, được tôi luyện trong thực tế bằng công sức, xương máu và sự hy sinh của biết bao anh hùng liệt sĩ.
Cũng như sự phấn đấu của nhiều thế hệ người Việt Nam và Campuchia đã trở thành tài sản vô giá của hai dân tộc.

với phương châm này quan hệ của hai nước sẽ tiếp tục phát triển vì lợi ích của nhân dân hai nước
nhưng cũng đồng thời lợi ích vào sự phát triển của hòa bình ổn định trong khu vực
đây là mong muốn của cả hai nước trong thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước
Những thành tiệu mà Việt Nam và Campuchia cùng đạt được trong suốt 50 năm qua.
Không chỉ là thắng lợi của cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc.
Mà còn biểu hiện ở sự phát triển quan hệ.
Trên tất cả các lĩnh vực trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Hợp tác kinh tế thương mại giữa hai nước không ngừng được thúc đẩy.
Tạo nền tảng quan trọng trong việc củng cố và phát triển quan hệ hai nước.
Kim ngạch thương mại hai nước đạt trung bình khoảng 3 tỷ đô la Mỹ mỗi năm trong những năm gần đây.
Và đạt 1,686 tỷ usd trong 5 tháng đầu năm 2015.
Hai bên đang phấn đấu để nâng kim ngạch song phương lên 5 tỷ đô la Mỹ trong những năm tới.
Campuchia đã tổ chức thành công cuộc bầu cử cấp xã phường.
Và tiến tới là sẽ bầu cử Quốc hội vào năm 2018.
Việt Nam với tư cách là một nước láng giềng của Campuchia.
Chúng ta hết sức mong muốn Campuchia phát triển phồn vinh, hòa bình.
Và đặc biệt là tăng cường cái quan hệ hữu nghị toàn diện với Việt Nam.
Vì cái quan hệ đó sẽ đóng góp vào việc là lợi ích, phục vụ lợi ích của nhân dân hai nước.
Nhưng đồng thời cũng đóng góp vào hòa bình ổn định trong khu vực này.
Với lịch sử đoàn kết gắn bó hữu nghị truyền thống.
Hợp tác toàn diện, kịp thời giúp đỡ lẫn nhau vô tư, trong sáng và có hiệu quả.
Trong suốt nửa thế kỷ qua, quan hệ Việt Nam Campuchia có nhiều tiềm năng.
Để phát triển mạnh mẽ, toàn diện trong thời gian tới.